Con dao, một mỏ lết, 54 điện thoại di động các loại, 22 laptop, một máy tính bảng, giá trị tài sản hơn 1 tỷ đồng và nhiều công cụ phương tiện mà đối tượng thực hiện hành vi phạm tội của mình. Đêm qua thì vì túng quẫn quá nên em có lấy một số đồ nghề ở chỗ làm.